Cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm đồng hành cùng chúng tôi để cập nhật những tin tức thời sự dẫn đầu đầu ngày trong chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Trước hết mời quý vị hãy cùng điểm qua những thông tin đáng chú ý về tình hình thời tiết. Chị Thu Trang này, thời tiết ngày hôm nay có gì nổi bật không ạ? Vâng ạ, chị Hiền Minh. Vâng, thưa quý vị khán giả, thời tiết Bắc Bộ.
Ngày hôm nay thì vẫn tiếp tục trạng thái là thời tiết rét đậm vào buổi sáng sớm, nhiệt độ chỉ ở mức là từ 10 cho tới 11 độ C và giữa trưa thì trời hửng nắng nhưng nắng khô, nhiệt độ sẽ tăng lên từ 17 cho tới 18 độ C.
Dự báo là kiểu thời tiết này thì sẽ còn kéo dài trong khoảng một tuần nữa.
Và với thời tiết rét khô như thế này thì quý vị cần phải uống nhiều nước và ăn nhiều trái cây để bổ sung vitamin cho cơ thể.
Đồng thời quý vị nên sử dụng nhiều kem dưỡng ẩm để tránh da khô nứt nẻ.
Vâng ạ, còn với khu vực miền Trung ạ thì khả năng mưa là sẽ vẫn còn tiếp diễn và mưa to thì chỉ diễn ra cục bộ.
Và tại thành phố Hồ Chí Minh thì dự báo ngày hôm nay sẽ hạ nhiệt, thời tiết mát mẻ.
Và chỉ trong khoảng nhiệt độ là từ 26 độ C ạ.